Tại Bộ Công Thương, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Trương Hòa Bình.
Phó trưởng Ban Chỉ đạo Trung mương về phòng chống tham nhũng, trưởng đoàn kiểm tra của Ban Chỉ đạo Trung mương.
Về phòng chống tham nhũng đã làm việc với Ban cán sự Đảng Bộ Công Thương về kiểm tra giám sát, đôn đốc công tác.
Phòng chống tham nhũng tại Ban Cán sự Đảng Bộ Công Thương.
Phát biểu tại buổi làm việc, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ, Phó trưởng Ban Chỉ đạo Trung ương.
Về phòng chống tham nhũng, trưởng đoàn kiểm tra của ban chỉ đạo chỉ rõ.
Bộ Công Thương là bộ quản lý đa ngành, đa lĩnh vực, phạm vi rộng, liên quan trực tiếp.
Đến hoạt động sản xuất, kinh doanh, sinh hoạt hàng ngày của nhân dân.
Tuy nhiên bên cạnh đó cũng đã xảy ra không ít sự việc ảnh hưởng đến hiệu quả quản lý.
Uy tín của ngành công thương, nhất là tình trạng một số dự án lớn bị thua lỗ, kém hiệu quả.
Do đó, thông qua việc kiểm tra lần này, đoàn kiểm tra tiếp tục rà soát, đánh giá việc thực hiện.
Kết quả công tác phòng chống tham nhũng, nhất là phát huy ưu điểm, phát hiện những hạn chế khó khăn vướng mắc.
Làm rõ nguyên nhân, từ đó có biện pháp chủ động chấn chỉnh, khắc phục hoặc kiến nghị.
Để nâng cao hiệu lực, hiệu quả của công tác phòng chống tham nhũng tại Bộ Công Thương nói riêng và cả nước nói chung.